Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay khối khí lạnh sẽ được tăng cường trở lại.
Dưới tác động của khối khí lạnh tăng cường trong ngày hôm nay.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục duy trì trời nhiều mây.
Buổi sáng vẫn có mưa và mưa nhỏ.
Trời xe lạnh với mức nhiệt trên các khu vực đều giao động từ 21 đến 24 độ.
Đến chiều khi đã nằm sâu trong khối khí lạnh.
Thì thời tiết ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ chuyển tạnh ráo hơn.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này.
Sẽ phổ biến từ 25 đến 28 độ, trời mát mẻ cả ngày.
Trong khi đó, với các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ hôm nay vẫn có nắng.
Riêng ở khu vực Tây Bắc, bao gồm các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Có nắng mạnh và có nắng nóng.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực này phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Có nơi trên 35 độ.
Quá trình tăng cường của khối khí lạnh cũng khiến cho nền nhiệt.
Ở khu vực miền Trung tiếp tục giảm thêm.
Đối với khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, hôm nay trời nhiều mây.
Có mưa rải rác trong ngày.
Nhiệt độ ở Thanh Hóa phổ biến khoảng 28 độ.
Khu vực Nghệ An nhiệt độ giao động từ 28 đến 29 độ.
Còn ở Hà Tĩnh trong khoảng 30 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay.
Vẫn có nắng, đến chiều có mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này giảm xuống còn từ 31 đến 33 độ.
Không còn nơi nào có nắng nóng nữa.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ban ngày trời vẫn có nắng.
Chỉ còn một số nơi ở phía tây các tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi là có nắng nóng.
Còn các khu vực khác đều có mức nhiệt từ 32 đến 34 độ.
Đến chiều tối nay sẽ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Trong ngày hôm nay, toàn bộ Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng sớm.
Cường độ nắng sẽ càng lúc càng gia tăng.
Dự báo đến chiều ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều phổ biến mức nhiệt cao.
Giao động từ 34 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực huyện đảo Hoàng Sa vẫn tiếp tục duy trì gió Nam đến Đông Nam.
Ở mức cấp 4.
Trong khi đó, quanh khu vực huyện đảo Trường Sa đều có gió đông bắc.
Cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Mưa chỉ xảy ra vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

đều có nguyên liệu
tại năm hai nghìn hai mươi một

hãy xem phim này và hãy ủng hộ đi